Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm đã ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn.
Trong phòng chống dịch COVID-19 ở trường mầm non, phổ thông trên địa bàn.
Bộ tiêu chí này có 10 tiêu chí thành phần, gồm số lượng trẻ em, giáo viên, cán bộ nhân viên.
Tập trung tối đa trong một thời điểm, mật độ và khoảng cách giáo viên, cán bộ, nhân viên.
Tập trung trong phòng sinh hoạt, phòng làm việc.
Bên cạnh đó, các yếu tố khác như hoạt động thường xuyên rửa tay với nước xà phòng.
Nước sát khuẩn trước khi vào lớp, có dụng cụ uống nước sạch, giáo viên, cán bộ, nhân viên.
Đeo khẩu trang trong trường, kiểm tra nhiệt độ, trẻ em đi học bằng xe đưa rước.
Tổ chức hoạt động ăn sáng bán trú, phòng cách ly, cơ sở giáo dục mầm non hoạt động.
Sau 16 giờ 30 cũng được tính là các thành phần.
Những tiêu chí này được chấm điểm, nếu từ 90 đến 100% là mức độ an toàn rất cao.
Được phép tổ chức hoạt động dạy học, dưới 30% là mức độ an toàn rất thấp.
Không được tổ chức dạy học.